Theo kết quả tổng điều tra dân số và nhà ở năm 2019 vừa được công bố, Việt Nam đạt được một số thành tiệu đáng mừng trong công tác chăm sóc sức khỏe bà mẹ và trẻ em.
Nhưng cũng đồng thời phải đối mặt với tình trạng mức sinh thay thế thấp ở một số tỉnh thành.
Thực trạng này sẽ gây ảnh hưởng không nhỏ đến cơ cấu dân số trong tương lai khi tỷ lệ người trẻ và người trong độ tuổi lao động ngày càng giảm, còn tỷ lệ người cao tuổi thì lại tăng.
Theo kết quả tổng điều tra dân số và nhà ở năm 2019 vừa được công bố, tổng tỷ suất sinh của Việt Nam là 2,09 con trên một phụ nữ, dưới mức sinh thay thế.
Trong đó thành phố Hồ Chí Minh là địa phương có mức sinh thấp nhất cả nước với tỷ suất sinh 1,39 con trên một phụ nữ.
Vừa rồi chúng tôi đã có những cái chính sách và trao đổi Thành phố Hồ Chí Minh để có một số cái động tác gọi là khuyến sinh trong cái điều kiện cho phép làm sao.
Để đưa cái mức sinh về cái mức sinh.
Thế là 2,1. Nếu mà chúng ta không quan tâm thì một loạt các cái câu hệ nhãn tiền đầu tiên nó sẽ dẫn tới cái chênh lệch giới tính khi sinh.
Cái thứ hai nữa là nếu mà chúng mức sinh mà không đưa về mức sinh tự nhiên thì hiện nay nó sẽ thiếu hẳn một cái lực lượng lao động rất lớn.
Việc bảo đảm mức sinh hợp lý sẽ góp phần kéo dài được thời kỳ cơ cấu dân số vàng, đồng thời làm chậm lại quá trình già hóa dân số.
Cũng theo kết quả tổng điều tra dân số và nhà ở năm 2019, tỷ trọng dân số từ 15 đến 64 tuổi.
Vẫn chiếm đa số. Việt Nam vẫn đang trong thời kỳ cơ cấu dân số vàng khi mà dân số ở trong độ tuổi lao động gấp đôi số người ở trong độ tuổi phụ thuộc.
Đây chính là cơ hội tuyệt vời cho phát triển kinh tế xã hội nếu có các chính sách phù hợp về phát triển nguồn nhân lực.
Theo số liệu điều tra lần này ấy, thì cứ có một người phụ thuộc thì có hai người đi làm.
Tỷ lệ này cũng là mơ ước trên thế giới.
Chúng ta là vẫn đang thời kỳ dân số vàng, nhưng tốc độ già hóa thì rất nhanh.
Thế cho nên là chúng ta phải cố gắng phân tích cái này để làm sao mà vượt được cái ngưỡng thu nhập trung bình để lên cái thu nhập trung bình cao và thu nhập cao như trong chiến lược chúng ta đang dự kiến.
Để khắc phục cho được cái tình trạng là chưa giàu mà đã già.
Cơ cấu dân số vàng của Việt Nam có đặc điểm là diễn ra trong điều kiện già hóa dân số sớm và rất nhanh so với nhiều nước trên thế giới.
Tuổi thọ trung bình của người dân Việt Nam liên tục tăng, hiện nay đã đạt con số 73,6 tuổi.
Đây là một thành tựu nhưng đồng thời là thách thức khi tốc độ già hóa dân số ở nước ta tăng nhanh.
Một cái chính sách rất kịp thời mà ngày 22 tháng 11 2019 vừa rồi thì Thủ tướng Chính phủ đã chính thức ký cái chiến lược dân số Việt Nam đến năm 2000.
Trong đó có những nhiệm vụ rất cụ thể về làm sao để có những cái chính sách kịp thời.
Để thích ứng với quá trình già hóa dân số và đồng thời chúng ta có hàng loạt các cái biện pháp đi theo để chăm sóc sức khỏe cho người cao tuổi, để giúp cho người cao tuổi được hưởng tuổi già nhưng họ vẫn cống hiến.
Như vậy, để góp phần giải quyết bài toán dân số trong tình hình mới, cần phải tiếp tục triển khai một cách có hiệu quả các giải pháp đồng bộ để có thể vừa thích ứng với già hóa dân số, vừa tận dụng được cơ cấu dân số vàng cho sự phát triển kinh tế xã hội của đất nước.